Iraq và Mỹ đã nhất trí thành lập một ủy ban để bắt đầu các cuộc đàm phán về tương lai của liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu tại Iraq, với mục tiêu là thiết lập một lộ trình rút quân theo giai đoạn và chấm dứt hoạt động của liên minh này.
Dự kiến là các quan chức quân sự của hai nước sẽ đàm phán để đánh giá nhu cầu hoạt động và hiệu quả của lực lượng an ninh Iraq cũng như các mối đe dọa mà lực lượng này phải đối mặt.
Dựa trên đó, hai bên sẽ xác định tốc độ rút quân theo giai đoạn, hướng tới chấm dứt hoạt động của liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu tại Iraq, cũng như xác định triển vọng của quan hệ song phương trong tương lai.
Mỹ và Iraq dự kiến quá trình này sẽ kéo dài nhiều tháng, thậm chí có thể lâu hơn.
Mỹ hiện có 2.500 quân đồn trú tại Iraq với nhiệm vụ huấn luyện và hỗ trợ các lực lượng địa phương.
Washington lo ngại việc rút quân nhanh chóng có thể tạo ra khoảng trống an ninh khi mà tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng vẫn duy trì các nhóm nhỏ ẩn náu tại khu vực.